Việc giải ngân vốn đầu tư công chậm, nông sản tăng trưởng còn thấp, nắng nóng dịch bệnh ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh.
Xuất khẩu có tăng trưởng nhưng một số ngành hàng vẫn còn chậm, tình hình xâm hại trẻ em, đuối nước.
Và tai nạn giao thông do rượu bia gây bức xúc trong xã hội.
Đây là những nội dung được Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc yêu cầu làm rõ.
Tại phiên họp chính phủ thường kỳ tháng 4 diễn ra vào chiều nay.
Thủ tướng khẳng định trong bất cứ hoàn cảnh nào, chính phủ kiên quyết không lùi bước trước khó khăn.
Càng khó khăn thì càng quyết tâm hoàn thành thắng lợi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội đã đề ra.
Thủ tướng yêu cầu các thành viên chính phủ, các bộ ngành địa phương sát sao hơn, nỗ lực hơn nữa.
Nghiêm túc thực hiện phương châm của Chính phủ, thực hiện nghiêm túc nghị quyết 01 và 02 của Chính phủ.
Tập trung đơn giản hóa thủ tục hành chính, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất, kinh doanh thực chất và hiệu quả.
Phải tập trung hơn nữa việc đơn giản hóa, cắt giảm thủ tục hành chính một cách thực chất hơn.
Các bộ, các ngành, các địa phương phải tháo gỡ khó khăn vướng mắc sản xuất kinh doanh một cách thực chất, quyết liệt, hiệu quả.
Vừa rồi tôi chủ trì tiểu ban kinh tế xã hội làm việc với các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ.
Đây các là một số ý kiến nói rằng nhiều bộ trình hồ sơ lên để rất lâu.
Rất chậm tinh thần trách nhiệm phối hợp thực hiện của các vụ, các bộ.
Còn nhiều trắc trở.
Các ông chí thấy cái này, chứ không phải bộ các ông chí tốt hết đâu.
Có xem lại vấn đề này.
Quy trình xanh vàng tím đỏ trong cơ quan các đồng chí về tình trạng hồ sơ trình ký.
Khi tiếp nhận hồ sơ, đừng để hồ sơ để mấy tháng.
Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành phải thực hiện tốt kiểm soát lạm phát.
Ổn định kinh tế vĩ mô, nhất quán tạo nền tảng phát triển.
Bền vững. Bốn bộ ngành phụ trách lĩnh vực kinh tế vĩ mô thường xuyên theo dõi sát diễn biến quốc tế.
Phân tích, đánh giá, nhất là giá dầu thô, các biến động chính sách tiền tệ.
Tài khóa trên thế giới để có giải pháp ứng phó kịp thời.
Tôi nói luôn với các đồng chí về thông tin truyền thông.
Về chỉ đạo điều hành trong cái vấn đề giá.
Các đồng chí phải làm tốt hơn, chủ động hơn, hiệu quả hơn.
Định hướng dư luận tốt hơn. Đừng để phức tạp rồi.
Mới để cái tình hình mới chạy theo.
Một cái chủ trương gì đó đưa ra xã hội.
Mà ảnh hưởng đến quyền lợi của người dân.
Thì các ông chí phải lường hết được vấn đề đặt ra để mà làm truyền thông.
Người dân ta hiểu ủng hộ mình.
Còn khi mình nói bất ngờ, mình áp đặt.
Thì vấn đề đặt ra là khác không chị?
Dân ta yêu nước, tin tưởng vào Đảng, Nhà nước chúng ta.
Chúng ta phải giải thích cho dân hiểu, dân ủng hộ.
Vì sao phải làm như thế?
Thủ tướng yêu cầu Ngân hàng Nhà nước phải chịu trách nhiệm chính.
Trong kiểm soát lạm phát, thực hiện linh hoạt.
Hài hòa các chính sách tiền tệ, tín dụng, cung tiền.
Phối hợp với các bộ ngành khác làm tốt các chính sách vĩ mô khác.
Để bảo đảm ổn định vĩ mô, không để bị động bất ngờ.
Thủ tướng yêu cầu các địa phương rà soát.
Nghiêm khắc kiểm điểm các đơn vị chậm giải ngân vốn đầu tư công.
Nếu cần thiết thì cắt bỏ các dự án đầu tư do chủ đầu tư chậm giải ngân. Về chỉ đạo điều hành.
Chuyển cho đơn vị khác làm để bảo đảm mục tiêu tăng trưởng.